Mỗi di tích lịch sử văn hóa là một kho báu, chứa đựng di sản quý giá, tạo nên giá trị văn hóa lịch sử, mang tính chất đặc thù của từng vùng đất.
Thế nhưng, nhiều di tích lịch sử như đình chùa ở trong phố cổ đang bị lấn chiếm nghiêm trọng, không chỉ làm ảnh hưởng tới giá trị văn hóa mà còn gây mất cảnh quan đô thị.
Trải qua bao năm tháng lịch sử, khu phố cổ Hà Nội như là một minh chứng cho quá trình phát triển của đô thị.
Nơi đây mang một dấu ấn đặc biệt trong lòng không chỉ mỗi người dân thủ đô Hà Nội mà cả những vị du khách thập phương.
Thế nhưng, dạo một vòng quanh phố cổ Hà Nội, hầu hết các cổng chùa, đình, đền cổ đều bị người dân ngang nhiên lấn chiếm, làm nơi kinh doanh, buôn bán, nơi để xe như thế này.
Đình Thanh Hà ở số 10 phố Ngõ Gạch, phường Đồng Xuân, Hoàn Kiếm cũng bị biến thành nơi ở của một gia đình.
TV, tủ lạnh, bàn ghế cùng những vật dụng được bày biện chiếm tới 1/3 diện tích của đình và chỉ cách khu thờ cúng, nơi người dân đến thắp hương vài bước chân.
Nếu mà để gọn gàng vào chỉ có nhà nước can thiệp vào. Để chúng tôi giãn dân cho chúng tôi đi rồi giả lại thờ phụng cho nó trang nghiêm thì mới là gọn gàng được.
Chứ còn bây giờ cuộc sống hàng ngày của 9 hộ nó nằm gắn liền với cái ngôi mái đình này rồi thì làm sao mà gọn được.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, trên địa bàn hiện có 104 di tích đã xếp hạng cấp quốc gia và đã bị các hộ dân và cơ quan lấn chiếm khuôn viên khu vực 1.
Nếu tính cả khu vực 2 thì số di tích có hộ dân đang sinh sống là 160.
Đây là một thực trạng đáng báo động, ảnh hưởng xấu đến sự tôn nghiêm nơi cửa chùa, những giá trị tinh thần cao quý của dân tộc.
Không những thế, nó còn làm xấu đi vẻ đẹp của các di tích lịch sử cấp quốc gia trong mắt người dân Việt Nam và cả bạn bè quốc tế.
Việc mà xâm lấn rồi thì là họ sử dụng những cái việc mà trái mục đích hoặc là để cho người dân người ta tự ý làm những cái việc đó thì phải nói đến những người quản lý địa phương đấy.
Thế bây giờ cứ quản lý tốt thì dân người ta đồng tình thôi, người ta ủng hộ.
Đừng để chờ đến khi người ta là phản ánh, người ta kêu cứu thì nói chung là cũng nên làm và cũng đã muộn rồi nhưng mà cũng nên làm.
Và làm ngay, đừng để kéo dài như thế nó thành bức xúc của xã hội và làm cho nền văn hóa của nước nhà nói chung hoặc là riêng của Hà Nội nói riêng ấy, thì thấy rằng nó không được đẹp đấy ạ.
Cứ để tiếp diễn những cái tình trạng xảy ra để làm xuống cấp những chùa chiền, những cái di tích của đất nước nói chung, của Hà Nội nói riêng thì những cái đấy rất không nên tí nào cả.
Cái này thì nói chung là chúng ta cùng chung tay.
Các cơ quan chức năng phải có cái trách nhiệm để mà có biện pháp hữu hiệu để giải tỏa những cái nơi đang tồn đọng những.
Đã đến lúc người dân và các cấp, các ngành chức năng nên có những hành động cụ thể, tích cực và hiệu quả để bảo vệ những tài sản chung của quốc gia, trả lại vẻ đẹp tôn nghiêm cho các di tích lịch sử văn hóa.